Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Kính thưa quý vị, liên quan đến những bê bối của trường quốc tế Mỹ Việt Nam, chuyên gia pháp lý cho rằng nếu lợi dụng việc vay tiền để sử dụng vào mục đích bất hợp pháp dẫn đến mất khả năng trả lại tài sản thì có thể bị.
Tố hình sự. Thời gian gần đây, những bê bối xoay quanh vụ việc Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam gọi tắt là AISVN có trụ sở tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, nợ phụ huynh gần cả nghìn tỷ đồng và cho học sinh tạm nghỉ học vì giáo viên đình công đang gây sốt trong dư luận.
Đáng chú ý là việc học sinh phải tự học ở căng tin vì không có giáo viên.
Trước đó, khi con bắt đầu vào trường học, rất nhiều phụ huynh đã chi hàng tỷ đồng cho nhà trường để đầu tư vào giáo dục, đổi lại việc học sinh học tại trường trong khoảng thời gian dài.
Khi học sinh hết thời gian học tập, chuyển trường hoặc là không học nữa, trường quốc tế Mỹ Việt Nam sẽ hoàn trả số tiền trên trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên gần đây, khi đến hạn trả lại số tiền này cho phụ huynh, nhà trường vẫn không hoàn trả vì lý do đang gặp khó khăn tài chính, khiến nhiều phụ huynh bức xúc.
Mới đây, trường AISVN tổ chức họp với phụ huynh. Cuộc họp có sự tham gia của Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cuộc họp, bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng trường, gửi lời xin lỗi đến phụ huynh.
Đồng thời kêu gọi phụ huynh đóng góp kinh phí để duy trì dạy học từ ngày 1 tháng 4 đến hết năm.
Mức hỗ trợ mà bà đề nghị phụ huynh là 9,5 đến 22,5 triệu đồng tùy vào cấp học, tổng số tiền huy động là 125 tỷ đồng.
Theo tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết, pháp luật Việt Nam cho phép doanh nghiệp huy động vốn bằng nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó có hình thức vay vốn của các tổ chức cá nhân hoặc vay vốn của các tổ chức tín dụng.
Việc huy động vốn bằng hình thức vay vốn thực hiện trên.
Cơ sở các quy định của pháp luật về hợp đồng dân sự, về quan hệ tín dụng, theo đó.
Việc vay mượn phải được thực hiện trên cơ sở thỏa thuận tự nguyện, phải sử dụng tiền đúng mục đích và thực hiện các nghĩa vụ theo thỏa thuận giữa hai bên.
Nếu lợi dụng việc vay tiền để sử dụng vào mục đích bất hợp pháp, dẫn đến mất khả năng trả lại tài sản.
Hoặc gian dối hoặc bỏ trốn nhằm trốn tránh nghĩa vụ trả nợ hoặc có điều kiện trả nợ nhưng không trả.
Có thể bị xử lý hình sự về tội lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản theo quy định tại Điều 175 Bộ Luật Hình sự.
Việc huy động vốn cũng có thể bằng hình thức phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Theo quy định của luật chứng khoán trên cơ sở sự quản lý của cơ quan nhà nước.
Trong lĩnh vực giáo dục, việc các phụ huynh học sinh cho nhà trường vay vốn theo kiểu này ít khi xảy ra.
Nhà trường thuyết phục các phụ huynh cho vay tiền với chính sách ưu đãi miễn học phí.
Với cơ sở hạ tầng khang trang là những căn cứ, cơ sở để các phụ huynh tin tưởng cho vay với số lượng tiền lớn như vậy.
Vì thế trong trường hợp cơ sở giáo dục mất khả năng thanh toán.
Các phụ huynh có thể gửi đơn đến cơ quan điều tra để xem xét làm rõ có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản hay không.
Hoặc có thể khởi kiện đến tòa án để được giải quyết theo thủ tục tố tụng dân sự.
Ông Cường cho biết, theo thông tin công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trường AISVN là cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Được tổ chức và hoạt động trên cơ sở chủ sở hữu là một công ty cổ phần.
Hoạt động theo luật doanh nghiệp của Việt Nam và các quy định của luật giáo dục.
Theo đó, công ty này được thực hiện các hoạt động huy động vốn theo quy định của luật doanh nghiệp.
Luật đầu tư và các văn bản pháp luật có liên quan.
Vì vậy, cơ quan chức năng có thể làm rõ việc tăng vốn của doanh nghiệp có đúng pháp luật.
Những thông tin mà doanh nghiệp đưa ra để vay tiền các phụ huynh và các tổ chức cá nhân có đúng sự thật?
Đây là những vấn đề quan trọng để xác định.
Vụ việc có vi phạm pháp luật thông qua hoạt động vay vốn hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ phân tích trên, vị chuyên gia cho rằng đây là quan hệ dân sự trên cơ sở bộ luật dân sự.
Luật Giáo dục, Luật Đầu tư và các văn bản pháp luật có liên quan.
Bởi vậy nếu có tranh chấp có thể khởi kiện đến tòa án để được giải quyết theo thủ tục tố tụng dân sự.
Trường hợp nếu phát hiện sự việc có dấu hiệu tội phạm, có thể tố giác tội phạm.
Kiến nghị cơ quan điều tra vào cuộc xác minh.
Làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến việc trường quốc tế Mỹ AISVN kêu gọi phụ huynh đóng tiền để cứu trường.
Chỉ vài tiếng khi tài khoản trường được mở, phụ huynh đã chuyển khoảng 15,6 tỷ đồng đóng góp để trường vận hành tới cuối năm học.
Tối 1 tháng 4, trường quốc tế AISVN gửi email thông báo tới phụ huynh cập nhật tình hình số dư của tài khoản đóng góp duy trì hoạt động trường.
Hội đồng trường quốc tế AISVN.
Cho hay, theo đúng kế hoạch, tài khoản ngân hàng đồng sở hữu ba bên, Sở Giáo dục và Đào tạo, nhà trường và phụ huynh đã được thiết lập và thông báo đến toàn thể phụ huynh.
Ngay sau khi tài khoản được thông báo, nhiều phụ huynh đã nhanh chóng đóng góp kinh phí để duy trì việc vận hành nhà trường đến hết năm học 2023.
Cùng với các khoản phí IB, cơ sở vật chất, đến 17 giờ chiều cùng ngày số dư tài khoản là 15,6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do tài khoản vừa được thiết lập nên chưa thể thực hiện việc chuyển khoản trong cùng ngày.
Và cần thêm một ngày để giải quyết những vấn đề chi lương đến giáo viên, các em học sinh sẽ chưa đi học vào ngày 2 tháng 4.
Thông báo nêu, dự kiến ngày quay trở lại trường dành cho toàn thể học sinh là ngày thứ Tư mùng 3 tháng 4.
Nhà trường sẽ thông báo đến phụ huynh nếu có bất kỳ thay đổi nào.
Một lần nữa xin kính mong phụ huynh yên tâm và phối hợp cùng cơ quan ban ngành và nhà trường trong giai đoạn này.
Trước đó, vào trưa 1 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm thông tin các khoản đóng góp chi phí hỗ trợ.
Để đảm bảo hoạt động của trường quốc tế AISVN và thông báo số tài khoản tiếp nhận gửi đến phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng thông tin đồng chủ tài khoản để tiếp nhận kinh phí từ phụ huynh.
Và quy trình xét duyệt tài khoản này, gồm ông Trần Khắc Huy, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ tài khoản thứ nhất phê duyệt thẩm tra các nội dung chi cuối cùng.
Ông Hồ Quang Trung, chủ tài khoản thứ hai, phê duyệt thẩm tra các nội dung chi lần đầu.
Đại diện ban đại diện cha mẹ học sinh là bà Trần Phương Anh giám sát các nội dung chi lần đầu khi kế toán trường quốc tế AISVN trình.
Về quy trình kiểm soát các khoản chi, tất cả khoản đóng góp của phụ huynh sẽ được tổ công tác liên ngành tổng hợp.
Quản lý và công khai minh bạch, số tiền đóng góp sẽ do bộ phận chuyên môn của tổ liên ngành duyệt chi đúng mục đích.
Có sự giám sát của đại diện Hội Cha mẹ học sinh trường quốc tế AISVN.
Bước 1, kế toán trưởng của trường căn cứ kế hoạch chi tiết các.
Mục chi tiêu đã được phê duyệt sẽ tạo lệnh chuyển tiền trình cho ban đại diện cha mẹ học sinh giám sát, có ý kiến thống nhất.
Bước 2, người được ủy quyền chủ tài khoản thứ hai đại diện nhà trường thống nhất phê duyệt lần đầu.
Bước 3. Người được ủy quyền chủ tài khoản thứ nhất đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo phê duyệt để hoàn tất lệnh chuyển tiền.
Liên quan đến vụ việc, nhiều ý kiến cho rằng đã đến lúc phải có các cơ chế kiểm soát việc huy động vốn của các cơ sở giáo dục.
Việc để các trường tự phát kêu gọi vốn nhưng không chịu sự quản lý giám sát, kém minh bạch thông tin được ví như bom nổ chậm.
Bên cạnh đó, phụ huynh cũng cần thận trọng và tỉnh táo để không thả gà ra bắt và khi có chuyện thì luôn phải ở thế nắm dao đằng lưỡi.
Hình thức gói đầu tư giáo dục từng được rất nhiều phụ huynh trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông quốc tế Mỹ Việt Nam, trường quốc tế AISVN lựa chọn.
Cụ thể, phụ huynh đóng trước từ 3 đến 5 tỷ đồng tùy chương trình.
Học sinh sẽ được học miễn phí và khi hoàn thành sẽ được hoàn trả 100% số tiền đã đóng.
Có thời điểm AISVN ghi nhận hơn 50% phụ huynh toàn trường tham gia vào các gói đầu tư giáo dục.
Không chỉ tại AISVN, các gói đầu tư giáo dục đã khá quen thuộc với nhiều trường quốc tế ở Việt Nam.
Ước tính hiện khoảng 10 trường quốc tế tại tp hcm đang có các gói đầu tư giáo dục.
Chẳng hạn trường quốc tế Nam Mỹ UTS có gói đầu tư trị giá 2 tỷ đồng cho chương trình tiếng Anh theo chuẩn Common Core Mỹ.
Và 2,75 tỷ đồng cho chương trình tiếng Anh Oxford.
Trường cam kết phụ huynh đóng một lần và sẽ nhận lại 100% học phí sau khi học xong.
Hệ thống trường ICS cũng áp dụng một chương trình đầu tư giáo dục cho năm học hiện nay.
Phụ huynh đóng 100% mức học phí cho 9 năm học, bao gồm 5 năm tiểu học và 4 năm trung học cơ sở.
Ngay trong năm học đầu tiên, khoảng 1,2 tỷ đồng cho lộ trình tích hợp học quốc tế Oxford.
Phụ huynh được cam kết hoàn trả 80 học phí.
Sau khi con hoàn thành 9 năm học, tức là hơn 1 tỷ đồng.
Ông Cao Huy Thảo, nguyên hiệu trưởng trường Trung học phổ thông quốc tế Việt Úc SIC nói.
Mặc dù học phí trường học được thu theo Nghị định 81 của Chính phủ.
Nhưng thực tế điều hành các trường quốc tế vẫn là một công ty.
Vì vậy, theo luật doanh nghiệp và luật đầu tư, các công ty này có thể huy động vốn.
Nên sinh ra các gói đầu tư giáo dục, hợp đồng góp vốn.
Một hình thức trả lãi của các gói này là học sinh được miễn hoặc giảm học phí.
Thực tế so với nhiều ngành nghề khác.
Các trường tư thục nhận được sự tin tưởng hơn từ phía phụ huynh khi huy động vốn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Huân, trưởng bộ môn thị trường tài chính, Đại học Kinh tế Tp hcm nhận xét.
Họ tin vào môi trường giáo dục, nhìn vào cơ sở vật chất khang trang để đầu tư.
Có ý kiến đề xuất cấm các gói đầu tư vào giáo dục.
Nhưng ông Huân cho rằng khó, không hợp lý và thiếu khả thi.
Việc huy động vốn dựa trên nguyên tắc tự nguyện phụ huynh và nhà trường không cấm được.
Đồng thời khi các trường sử dụng đúng mục đích, tạo tính ổn định đường dài.
Thì sẽ có lợi cho phụ huynh.
Nhiều năm tìm hiểu về trường quốc tế, chuyên gia Bùi Khánh Nguyên cho biết.
Phần lớn những cuộc khủng hoảng tiềm ẩn ở một trường quốc tế.
Thường xuất phát từ khâu quản trị hoặc phát triển quá nóng.
Hiện nay, một số chủ trường vì muốn sớm thu lợi nhuận.
Hoặc là vì tiềm lực tài chính không đủ mạnh nên muốn phát triển một trường quốc tế với tốc độ quá nhanh.
Có trường xây mới nhưng đặt mục tiêu quá áp lực so với nguồn lực hiện có.
Như là phải mở đủ 12 mười năm cấp lớp hay là phải tuyển đủ 500 đến 1.000 học sinh trong năm học đầu tiên.
Những tham vọng kinh doanh sẽ dẫn tới sự thỏa hiệp về trách nhiệm giáo dục.
Như không tìm đủ giáo viên tốt, nhân sự làm việc quá tải.
Học sinh và phụ huynh không được tư vấn rõ ràng.
Vòng xoay tài chính tuyển sinh luôn trở thành áp lực trong vận hành trường.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Thu Huyền từng là hiệu trưởng.
Của một số trường quốc tế ở tp hcm.
Cho biết đang có một cuộc chạy đua về học phí của nhiều trường quốc tế.
Các trường này đánh vào tâm lý muốn cho con học chương trình quốc tế.
Học với giáo viên nước ngoài.
Nhưng có một mức học phí tiết kiệm và một giải pháp học phí tiết kiệm.
Để có học phí cạnh tranh, ngoài đưa ra các gói đầu tư và gói học phí.
Trường còn cắt giảm một số chi phí, dễ cắt nhất là giáo viên.
Bà Huyền ví dụ các trường quốc tế xịn.
Lương của một giáo viên dạy chương trình IB từ 1,5 đến 2 tỷ đồng một năm.
Kèm theo nhiều phúc lợi. Ngược lại, nhiều trường quốc tế tung.
Học phí quá rẻ hoặc có các gói đầu tư giáo dục quá hời.
Thường hạ chuẩn khi tuyển dụng giáo viên.
Có trường giáo viên nước ngoài chỉ được trả khoảng 45 triệu đồng một tháng.
Không hơn nhiều với giáo viên Việt Nam là bao và cắt luôn các khoản phúc lợi.
Bà Huyền cho rằng phụ huynh nên xác định.
Nếu muốn học chương trình quốc tế thì sẽ phải đóng tiền đắt.
Còn nếu học chương trình quốc tế đóng tiền ít thì cần chấp nhận tình huống.
Giáo viên sẽ có chất lượng thấp hơn.
Theo ông Bùi Khánh Nguyên, các trường tư thục có chức năng giáo dục.
Nhưng cũng hoạt động kinh doanh vì lợi nhuận.
Đứng sau trường là các công ty sở hữu.
Hoạt động như các doanh nghiệp thông thường với hội đồng quản trị và ban điều hành.
Tuy nhiên, theo ông Nguyên, quan sát các doanh nghiệp khác.
Muốn huy động vốn qua phát hành cổ phiếu, trái phiếu.
Vay vốn từ ngân hàng đều chịu nhiều điều kiện chặt chẽ khác.
Trong khi nhiều trường tư thục tung chương trình học phí ưu đãi.
Gói đầu tư giáo dục, học phí không đồng.
Lại huy động số tiền lên tới vài nghìn tỷ đồng.
Nhưng mù mờ thông tin, điều kiện lỏng lẻo, đẩy người cho vay nắm dao đằng lưỡi.
Từ vụ việc AISVN, ông Nguyên cho rằng các trường tư cần được quản lý theo hai vế.
Các sở giáo dục và đào tạo quản lý chuyên môn.
Còn khi phát sinh huy động vốn, trái phiếu, vay tiền phụ huynh.
Thì cần có cơ quan quản lý chuyên ngành giám sát.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện tp hcm có hơn 35 trường có vốn đầu tư nước ngoài.
Và khoảng 100 trường tư thục nhiều cấp học.
Sau vụ việc AISVN, sở sẽ tăng cường kiểm tra giấy phép.
Chương trình đội ngũ tài chính của các trường này.
Tuy nhiên, do sở chủ yếu quản lý về chuyên môn.
Nên về các hình thức góp vốn hay hoạt động tài chính.
Sẽ cần thêm sự phối hợp của nhiều cơ quan.
Trong thời gian tới, tp hcm dự kiến có một quy chế phối hợp.
Giữa các sở ban ngành trong việc thanh tra, kiểm tra các trường tư thục trên địa bàn.
Ông Cao Huy Thảo thì khẳng định sự phối hợp thanh tra kiểm tra.
Nên đồng thời ở tầm cao hơn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành liên quan.
Cần sớm cập nhật các quy định liên quan đến loại hình trường tư thục.
Trường có giảng dạy chương trình quốc tế hay có yếu tố nước ngoài.
Về phía phụ huynh, theo ông Thảo, khi tìm hiểu một trường quốc tế.
Phụ huynh nên xem xét các kiểm định của nhà trường.
Trên trang web của các tổ chức kiểm định quốc tế.
Thường có đầy đủ thông tin về các trường quốc tế được kiểm định.
Tuy nhiên, cần lưu ý xem kỹ trường đã đạt được chưa hay chỉ mới đăng ký.
Đã được kiểm định từ khi nào, đã sắp hết thời hạn chưa?
Kế đó, phụ huynh nên tìm hiểu về đơn vị quản lý chương trình quốc tế.
Mà trường đang giảng dạy.
Chương trình này được công nhận như thế nào trên thế giới?
Và ở Việt Nam, cho con học trường quốc tế là sự đầu tư lớn.
Không thể chỉ dựa vào niềm tin mà không qua quá trình tự kiểm chứng.
Ông Thảo nói.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.